Bắt đầu được triển khai từ tháng 8 năm 2012, dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin tại sân bay Đà Nẵng.
Nhằm giúp cho môi trường sạch và an toàn hơn dành cho người dân sống gần khu vực bị ô nhiễm.
Thành công của dự án là một dấu mốc quan trọng trong quan hệ song phương giữa hai chính phủ Việt Nam và Hoa Kỳ.
Khu vực sân bay Đà Nẵng từng là một trong những điểm nóng về ô nhiễm dioxin tại Việt Nam.
Quý 1 năm 2011, Bộ Quốc phòng đã phê duyệt dự án xử lý ô nhiễm môi trường tại đây.
Với tổng kinh phí thực hiện từ nguồn vốn đối ứng của Chính phủ Việt Nam là 60 tỷ đồng.
Nguồn vốn ODA không hoàn lại của chính phủ Hoa Kỳ khoảng 110 triệu đô la Mỹ.
Trong quá trình thực hiện dự án, nhiều vấn đề phức tạp, những thách thức về xử lý kỹ thuật.
Trong điều kiện khí hậu đặc thù của địa phương nảy sinh, phải điều chỉnh quy mô, khối lượng ban đầu.
Tuy vậy, nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị thực hiện dự án.
Đại diện là Bộ Quốc phòng Việt Nam và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID.
Các chuyên gia đã kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm duy trì môi trường trong sạch.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Theo đánh giá của tổ chức quốc tế thì thấy rằng là ngoài cái việc đó nữa thì những khu vực.
Người dân sống ở xung quanh sân bay thì đã tạo được cái niềm tin và sự yên tâm của cộng đồng dân cư.
Sống xung quanh khu vực, đồng thời tất cả các quân nhân mà sống ở trong khu vực sân bay.
Thì cũng là cũng yên tâm và cái khả năng mà.
Bị phơi nhiễm dioxin sẽ giảm đi rất nhiều.
Thế tuy nhiên là cũng phải nói thật là vì cái tiêu chuẩn của Việt Nam của chúng ta.
Tức là xử lý dioxin dưới 1.000.
Thế do vậy là hiện nay là cái công tác mà tiếp tục kiểm tra và giám sát các cái môi trường.
Thì là cũng vẫn cần thiết để mà khẳng định rằng là tuyệt đối không còn cái nguy cơ để mà.
Phơi nhiễm dioxin cho người dân sống sống sống quanh khu vực.
Đầu tiên là chỉ có định xử lý 74.000 mét khối thôi.
Nhưng về sau đào ra, càng đào thì ô nhiễm càng lớn.
nó lên đến một trăm sáu mươi
160.000 mét khối. Chứ cái này thì.
Cho nên chúng tôi lại phải báo cáo Bộ Quốc phòng và làm việc với cả Hoa Kỳ.
Là phải điều chỉnh lại dự án.
Thời gian điều chỉnh lại dự án kéo dài cho nên cái thời gian hoàn thành.
Cái kế hoạch cũng là bị kéo dài ra.
Sau 6 năm thực hiện dự án, sáng ngày 7 tháng 11 tại sân bay Đà Nẵng.
Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Kritenbrink và Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Nguyễn Chí Vịnh đã chứng kiến lễ ký thỏa thuận bàn giao 13.
Bảy hectare đất sạch đã xử lý cho Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Kết quả của dự án cũng đồng thời thể hiện cam kết và sự hợp tác hiệu quả của chính phủ Hoa Kỳ.
Trong công tác phối hợp khắc phục hậu quả sau chiến tranh tại Việt Nam.
Đây là cơ sở để thúc đẩy khởi động dự án xử lý ô nhiễm môi trường.
Khu vực sân bay Biên Hòa Đồng Nai trong thời gian sớm nhất.